Thưa quý vị, mở rộng điều tra các vụ án môi giới hối lộ, đưa hối lộ, nhận hối lộ và giả mạo trong công tác xảy ra tại các trung tâm đăng kiểm trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh, Long An, Tiền Giang, Sóc Trăng, Đồng Tháp, Bến Tre.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tp Hồ Chí Minh đã ra quyết định khởi tố bị can, lệnh bắt bị can để tạm giam, lệnh khám xét chỗ ở đối với một số cán bộ của Cục Đăng kiểm Việt Nam về tội nhận hối lộ.
Các đối tượng gồm: 1. Trần Anh Quân, sinh năm 1963, quyền trưởng phòng kiểm định xe cơ giới. 2.
Đặng Trần Khanh, sinh năm 1976, Phó trưởng phòng kiểm định xe cơ giới.
Phạm Đức Ngọc, sinh năm 1966, chuyên viên phòng kiểm định xe cơ giới.
Ngay sau khi được Viện Kiểm sát Nhân dân cung cấp phê chuẩn các quyết định và lệnh nêu trên.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Hồ Chí Minh đã tiến hành khám xét nơi làm việc và chỗ ở của ba bị can tại tp Hồ Chí Minh và Hà Nội.
Cơ quan điều tra đang tích cực thu thập tài liệu, chứng cứ mở rộng điều tra vụ án đối với các đối tượng liên quan theo quy định của pháp luật.
Vào dịp cuối năm, nhiều sự kiện lớn được tổ chức, nhất là sự kiện nơi công cộng, thu hút hàng nghìn người tham dự.
Đây cũng là điều kiện để các đối tượng xấu trà trộn thực hiện các hành vi phạm tội.
Trong đó phải kể đến tình trạng các đối tượng ra tay móc túi, cướp giật dây chuyền của chị em phụ nữ.
Mới đây, Ủy ban nhân dân thành phố Biên Hòa tỉnh.
Đồng Nai tổ chức chương trình nghệ thuật chào mừng năm mới 2023 tại công viên Dương Tử Giang.
Đã thu hút hơn 10.000 người dân tới xem.
Chỉ trong thời gian ngắn, các đối tượng đã giàn cảnh giật dây chuyền của nhiều chị em phụ nữ.
Khi đang tham gia xem biểu diễn nghệ thuật tại sự kiện này.
Thủ đoạn của các đối tượng là lợi dụng lúc người dân mất cảnh giác đã ra tay giật dây chuyền.
Với phương thức đối tượng trước giật xong truyền tay nhau cho các đối tượng bên cạnh.
Điều này khiến cho nạn nhân có phát hiện thì cũng khó bắt quả tang.
Vì không kịp quan sát.
Thấy tài sản của mình nằm trên tay đối tượng nào.
Tết sắp tới gần, do đó trên địa bàn tỉnh sẽ diễn ra nhiều hoạt động lễ hội.
Vì vậy, công tác phòng ngừa và tập trung đấu tranh với loại tội phạm này.
Đang được cơ quan chức năng tích cực thực hiện.
Biện pháp để phòng chống tội phạm trong dịp Tết thì lực lượng trinh sát hình sự.
Đã tăng cường việc là rà soát từng đối tượng, nhất là các đối tượng từ địa phương khác đến.
Hoặc các đối tượng truy nã đến địa bàn để lẫn trốn trong dịp Tết.
Cái thứ nhất, cái thứ hai là về cái việc tuần tra, cái việc tuần tra là thường xuyên liên tục.
Mặc dù lực lượng công an đã chủ động triển khai các biện pháp tuyên truyền phòng ngừa.
Để đấu tranh với loại tội phạm trộm cắp, cướp, cướp giật tài sản trong dịp cuối năm.
Nhưng một số người dân vẫn còn lơ là, mất cảnh giác.
Nên bọn tội phạm đã có cơ hội thực hiện hành vi phạm tội.
Do đó, cơ quan công an khuyến cáo người dân khi tham dự sự kiện đông người nơi công cộng.
Cần cẩn trọng hơn trong việc bảo vệ tài sản của mình.
Tuyệt đối không đeo dây chuyền, bông tai cũng như các tài sản có giá trị.
Khi tham gia các sự kiện đông người, nhất là vào ban đêm.
Vì đây là điều kiện thuận lợi cho các đối tượng thực hiện hành vi móc túi, cướp, cướp giật tài sản.
Thưa quý vị, thực hiện điện của Bộ trưởng Bộ Công an về mở đợt cao điểm tấn công trấn áp tội phạm.
Bảo đảm trên phạm vi toàn quốc, giữ vững an ninh trật tự, ổn định xã hội.
Bảo vệ tuyệt đối an ninh an toàn Tết Nguyên đán Quý Mão 2024.
Công an các đơn vị địa phương trên toàn quốc đã đồng loạt gia quân thực hiện cao điểm.
Đến nay thì sau hơn một tháng triển khai thì trong lĩnh vực đấu tranh với tội phạm và hành vi vi phạm pháp luật.
Liên quan đến pháo, lực lượng công an cả nước đã phát hiện và bắt giữ hàng trăm vụ.
Và thu giữ hàng chục tấn pháo các loại.
Tình hình tội phạm và các hành vi vi phạm liên quan đến pháo.
Được lực lượng chức năng dự báo vẫn tiềm ẩn phức tạp từ nay cho đến Tết Nguyên đán.
Và theo đó, nhiều giải pháp đang tiếp tục được lực lượng công an quyết liệt triển khai. Đối tượng này cầm đầu một đường dây chuyên hoạt động mua bán pháo trên mạng gồm các đối tượng Đặng Văn Hoàn, Nguyễn Đình Trúc và Nguyễn Trọng Nghĩa đều trú tại huyện Kỳ Anh, Hà Tĩnh.
Vừa bị bắt giữ tại một phòng trọ trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh. Qua khám xét, lực lượng chức năng thu giữ tang vật gần 300 kg pháo các loại. Đây là thủ đoạn phổ biến của các đối tượng, đó là dùng mạng xã hội để quảng cáo, giao bán pháo và sử dụng dịch vụ chuyển phát hàng hóa để chuyển cho khách hàng. Thông qua mạng xã hội Facebook, em có tìm hiểu một tài khoản ở trên mạng xã hội và đặt vấn đề mua một số lượng pháo về cất trữ tại phòng trọ.
Hành vi vi phạm gây ra những hậu quả đặc biệt nguy hiểm xảy ra trong thời gian vừa qua.
Đó là hành vi chế tạo pháo nổ.
Đối tượng vi phạm là các em học sinh.
Đây là hiện trường tại nhà một em học sinh lớp 9 ở Vĩnh Phúc.
Thuốc pháo, lưu huỳnh, bột than và những đồ vật dụng cụ liên quan để sản xuất pháo nổ.
Khi bị lực lượng công an phát hiện.
Thiếu niên này đang mang 37 quả pháo nổ tự chế đã hoàn thiện đi bán và cho bạn bè sử dụng.
Cháu học làm pháo ở trên mạng TikTok thứ.
Xong bắt đầu làm để bán.
5.000 quả, quả to 8.000.
Từ đầu cháu biết làm này nguy hiểm nhưng cháu vẫn làm, vẫn nghịch vì cháu làm để bán cho các bạn.
Sau đây mời quý vị cùng theo dõi thông tin về một số chính sách đáng chú ý.
Cục Văn hóa Cơ sở, Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch đã có công văn yêu cầu.
Tăng cường công tác quản lý, tổ chức lễ hội năm 2023 và Tết Nguyên đán Quý Mão.
Theo đó yêu cầu ban tổ chức lễ hội ngăn chặn kịp thời các biểu hiện tiêu cực.
Lợi dụng lễ hội thu lợi bất chính, kiên quyết không để các hành vi chen lấn, tranh cướp.
Hoạt động mê tín dị đoan, cờ bạc, cờ bạc trá hình, ăn mày ăn xin.
Dịch vụ đổi tiền lẻ hưởng chênh lệch diễn ra trong lễ hội.
Ngân hàng Nhà nước Việt Nam đã ban hành quyết định số 2229 về phương hướng phát triển kinh tế xã hội.
Và bảo đảm quốc phòng an ninh vùng Tây Nguyên đến năm 2030, tầm nhìn đến năm 2045.
Một trong những nhiệm vụ kế hoạch đặt ra là đẩy mạnh thanh toán không dùng tiền mặt tại vùng Tây Nguyên.
Nhằm tạo sự chuyển biến tích cực về thanh toán không dùng tiền mặt.
Đưa việc sử dụng các phương tiện thanh toán không dùng tiền mặt thành thói quen của người dân.
Ở khu vực đô thị và từng bước phát triển ở khu vực nông thôn, vùng sâu, vùng xa.
Để làm rõ hơn những vấn đề trong hoạt động kinh doanh bất động sản.
Như nhiều chủ đầu tư bán hàng không công bố thông tin, bán hàng khi chưa đủ điều kiện.
Nhiều chủ đầu tư xây dựng các dự án khu đô thị thiếu hạ tầng đồng bộ như trường học, bãi đỗ xe.
Thanh tra Bộ Xây dựng năm 2023 sẽ thanh tra Ủy ban nhân dân tỉnh, chủ đầu tư, nhà đầu tư.
Các tổ chức đơn vị liên quan về chấp hành quy định trong hoạt động kinh doanh bất động sản.
Việc xây dựng hạ tầng tại các dự án đầu tư xây dựng nhà ở thương mại, khu đô thị.
Tại 7 địa phương: Thái Nguyên, Thái Bình, Thanh Hóa, Thừa Thiên Huế, Vĩnh Long, Sóc Trăng, An Giang.
Mở rộng điều tra các vụ án môi rời hối lộ, đưa hối lộ, nhận hối lộ và giả mạo trong công tác.
Xảy ra tại các trung tâm đăng kiểm trên địa bàn tp hcm, các tỉnh Long An, Tiền Giang, Sóc Trăng, Đồng Tháp và Bến Tre.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Hồ Chí Minh đã ra quyết định khởi tố bị can, lệnh bắt bị can để tạm giam.
Lệnh khám xét chỗ ở đối với một số cán bộ của Cục Đăng kiểm Việt Nam về tội nhận hối.
Các đối tượng bị khởi tố gồm Trần Anh Quân, quyền trưởng phòng kiểm định xe cơ giới.
Đặng Trần Khanh, Phó trưởng phòng kiểm định xe cơ giới, Phạm Đức Ngọc, chuyên viên phòng kiểm định xe cơ giới.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tp hcm đã tiến hành khám xét nơi làm việc và chỗ ở của ba bị can.
Tại tp hcm và tp Hà Nội, đồng thời mở rộng điều tra vụ án đối với các đối tượng có liên quan theo quy định của pháp luật.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Bạc Liêu vừa tiến hành khởi tố bắt tạm giam đối với Nguyễn Tấn Đạt.
Trú tại huyện Đông Hải để điều tra làm rõ về hành vi giết người.
Theo hồ sơ của cơ quan công an, vào khoảng 16 h ngày 23 tháng 6 năm 2000.
Anh trai ruột của Đạt đi nhậu về và xảy ra cự cãi, xô xát với Nguyễn Tấn Đạt.
Lúc này, Đạt chạy vào nhà lấy con dao tự chế chém nhiều nhát vào người nạn nhân, gây thương tích với tỷ lệ là 40.
Nhận được tin báo của nhân dân, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Bến Tre.
Cùng công an thành phố Bến Tre đã bắt quả tang Phan Thị Thanh Trúc, trú tại thành phố Bến Tre, đang bán heroin cho hai đối tượng nghiện.
Tiến hành khám xét khẩn cấp nơi ở của Trúc, lực lượng chức năng tiếp tục phát hiện thu giữ 149 đoạn ống nhựa màu trắng.
Hàn kín hai đầu và 13 gói ni lông bên trong chứa nhiều chất bột màu trắng nghi là ma túy.
Qua làm việc, Trúc khai nhận các chất bột màu trắng trên là ma túy.

Vận chuyển, tàng trữ trái phép chất ma túy, Nguyễn Ngọc Linh, trú tại thành phố Con Tum và đồng phạm vừa bị Tòa án Nhân dân tỉnh Con Tum đưa ra xét xử.
Theo cáo trạng vào ngày 18 tháng 3, khi Phan Trung Hiếu trú tại thành phố Con Tum đang điều khiển xe mô tô chở hơn 63 gram ma túy.
Về đưa cho Nguyễn Ngọc Linh thì bị cơ quan công an phát hiện bắt giữ.
Khám xét chỗ ở của Linh, phát hiện và bắt giữ thêm Trần Toàn trú tại thành phố Con Tum.
Cùng hơn 215 gram ma túy.
Kết thúc phiên tòa, hội đồng xét xử tuyên phạt bị cáo Phan Trung Hiếu 12 năm tù về tội vận chuyển trái phép chất ma túy.
Nguyễn Ngọc Linh 16 năm 6 tháng tù và Trần Toàn 30 tháng tù về tội tàng trữ trái phép chất ma túy.